Tin tức mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật vào chiều nay ngày 8 tháng 6.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm cho biết vừa tiếp nhận một trường hợp tử vong.
Trên đường chuyển viện từ bệnh viện quận Gò Vấp do nghi mắc Covid-19.
Theo báo cáo nhanh của Bệnh viện quận Gò Vấp, đây là trường hợp nghi mắc Covid-19.
Ở người phụ nữ 57 tuổi có diễn biến lâm sàng nặng nhanh.
Đã có một lần ngưng tiêm tại bệnh viện Gò Vấp trên nền có bệnh lý tiểu đường và cao huyết áp.
Trưa ngày 7 tháng 6, bệnh nhân vào bệnh viện Gò Vấp cấp cứu trong tình trạng sức khỏe suy kiệt.
Và được đưa vào khu sàng lọc cách ly.
Kết quả thăm khám cho thấy bệnh nhân suy hô hấp, viêm phổi, suy đa tạng trên nền bệnh tăng huyết áp, tiểu đường.
Bệnh nhân được cấp cứu điều trị tích cực tại khu cách ly và có ngưng tim một lần.
Bệnh viện quận Gò Vấp đã hội chẩn trực tuyến với Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Quyết định chuyển nữ bệnh nhân sang Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Tuy nhiên, trên đường chuyển viện, bệnh nhân ngưng tim lần hai và tử vong.
Được biết khi nhập viện, bệnh nhân được test nhanh kháng nguyên cho kết quả nghi nhiễm covid mười chín.
Sáng ngày 8 tháng 6, kết quả xét nghiệm PCR khẳng định bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.